Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đang suy yếu nên trong đêm nay tại các tỉnh thành phía Bắc vẫn có rét đậm với mức nhiệt độ thấp nhất.
Giao động từ 16 đến 20 độ, vùng núi có nơi thấp hơn và có rét hại.
Sang đến ngày mai, nền nhiệt độ toàn khu vực có tăng nhẹ, sáng sớm có mưa phùn và sương mù rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng 23 26 độ, khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn khoảng 2 ba độ.
Cùng chung xu thế tạm thời suy yếu của khối không khí lạnh tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai cũng có nền nhiệt độ gia tăng hơn so với những ngày trước đó.
Giao động từ 16 đến 26 độ, phía Bắc về đêm và sáng trời vẫn rét.
Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, phổ biến có mưa ở diện vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, trời hầu như là không mưa.
Ban ngày nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ trong khoảng từ 17 đến 33 độ, khu vực Nam Bộ là 23 đến 35 độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 35 độ, trời nắng nóng.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và mưa phùn rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 20 độ.